Trên thế giới hiện nay thì có 5 điểm nóng của dịch Covid-19.
Đó là Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Iran và Ý.
Khu vực Trung Đông đang nổi lên là điểm nóng khi mà tính đến chiều nay.
Thì tại Iran đã có 14 trường hợp tử vong trong số 66 ca nhiễm COVID-19.
Dù hàng loạt các quốc gia Trung Đông đã đóng cửa biên giới lẫn nhau.
Nhưng mà đã có 8 quốc gia Trung Đông có bệnh nhân dương tính với COVID-19.
Một thông tin vui đó là tâm của Covid-19, Trung Quốc.
Đang cho thấy có rất là nhiều dấu hiệu khả quan.
Khi mà Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết là 24 tỉnh thành ở đại lục.
Không có ca nhiễm mới COVID-19 nào trong mấy ngày qua.
Và cùng với tín hiệu lạc quan này thì một số tỉnh của Trung Quốc.
Cũng đã công bố giảm cấp độ các biện pháp phản ứng khẩn cấp với dịch bệnh.